Gần đây chúng ta vẫn hay nghe một câu nói vui rằng thịt lợn giảm giá chỉ có ở trên TV.
Bởi hiện nay, thay vì giảm giá theo yêu cầu của chính phủ.
Thì người tiêu dùng vẫn đang chấp nhận mua thịt lợn giá rất cao tại các chợ hay siêu thị.
Trong khi giá thịt lợn trong nước tăng cao thì một nghịch lý xảy ra.
Đó là thịt lợn nhập khẩu với giá rẻ chỉ bằng một nửa được bán tại các siêu thị lại đang rơi vào cảnh ế ẩm.
Những ngày gần đây, giá lợn hơi tiếp tục tăng mạnh lên mức cao nhất trong lịch sử.
Tại nhiều địa phương, giá lợn hơi xuất chuồng đã vượt qua mốc 100 đồng một kg.
Theo đó, giá các sản phẩm thịt lợn trên thị trường cũng ở mức cao chót vót.
Cụ thể, tại chợ, giá thịt ba chỉ, mông sấn, nạc thăn, nạc vai, chân giò, sườn thăn, sườn non.
Giao động ở mức từ 150 đến 250 đồng một kg tùy loại.
Trong khi đó, giá các loại thịt lợn tại siêu thị giao động từ 150.
đến 350 đồng một kg tùy loại.
Trái ngược hoàn toàn với giá thịt lợn trong nước.
Thì lợn nhập khẩu bán trên thị trường giá lại tương đối rẻ.
Đơn cử, móng giò giá 65 đồng một kg, tai lợn giá 75 đồng một kg.
Sườn cánh buồm không xương cục giá từ 95 đến 120 đồng một kg.
Thịt ba chỉ giá 120 đồng một kg, chân giò giá 85 đồng một kg.
Và tim lợn giá 75 đồng một kg.
Với mức giá trên, thịt lợn nhập khẩu hiện rẻ chỉ bằng một nửa.
Thậm chí có loại rẻ bằng 1/3 so với thịt lợn trong nước.
Còn giá trung bình thịt lợn nhập khẩu về đến cảng Hải Phòng.
Chỉ ở mức 60 đồng một kg, thấp hơn cả giá lợn hơi trong nước.
Dù được bày bán tràn ngập siêu thị, cửa hàng, la liệt trên chợ mạng với giá rẻ.
Nhưng người tiêu dùng lại không mấy mặn mà với thịt lợn nhập khẩu.
Nghịch lý này đã tạo nên những câu chuyện dở khóc dở cười.
Khi mà thịt lợn nhập khẩu thì dù rẻ vẫn ế.
Còn giá thịt lợn trong nước thì vẫn cao chót vót.
Mới đây, Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Dù giá thịt lợn nhập khẩu thấp và đáp ứng đúng chỉ đạo của chính phủ.
Tuy nhiên, lý do khiến mặt hàng này tiêu thụ chậm là do người dân đang có tâm lý lo sợ.
Thịt nhập khẩu không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Lãnh đạo Cục Thú y đã khẳng định.
Thịt lợn đông lạnh, kể cả thịt lợn mát nhập khẩu qua con đường chính ngạch vào nước ta.
Được cơ quan chức năng kiểm tra đều bảo đảm an toàn thực phẩm, an toàn dịch bệnh.
Vì vậy, người dân có thể hoàn toàn tin tưởng để sử dụng như thịt lợn trong nước.